Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới thăm và chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Thanh Hóa nhân mùa Noel năm 2019.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã chúc mừng Giám mục Giáo phận Thanh Hóa Nguyễn Đức Cương.
Các chức sắc và giáo dân một mùa Giáng sinh an lành, gặt hái được nhiều thành công.
Phó Chủ tịch nước cho biết, trong năm 2019, tỉnh Thanh Hóa đã đạt được những kết quả ấn tượng trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh đạt trên 17%, cao nhất từ trước tới nay.
Những kết quả trên chắc chắn có phần đóng góp của các chức sắc và giáo dân Thanh Hóa.
Giám mục Nguyễn Đức Cường thông báo đến Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh những chuyển biến tích cực trong đời sống kinh tế của giáo dân.
Đồng thời khẳng định đồng bào Công giáo sẽ tiếp tục sống tốt đời, đẹp đạo vì sự phát triển vững mạnh của quê hương đất nước.